Không còn tác động của khối không khí lạnh.
Thời tiết tại các tỉnh miền Bắc trong ngày hôm nay và ngày mai có nắng nhiều hơn.
Nền nhiệt độ có xu hướng tăng dần, giao động là từ 21 đến 31 độ.
Trạng thái tạnh ráo có nắng được dự kiến sẽ không kéo dài lâu.
Bởi từ khoảng chiều tối và đêm mai, dưới tác động của bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc.
Mưa rông sẽ tăng lên trước tiên ở vùng núi và sau đó là lan rộng ra toàn khu vực.
Khiến nền nhiệt giảm nhẹ.
Tuy nhiên sau đó không khí lạnh cũng lại suy yếu nhanh.
nhường chỗ cho vùng thấp nóng phía Tây phát triển giúp mưa giảm nhanh.
Đồng thời nền nhiệt lại tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai cũng phổ biến là ít mưa.
Và mức nhiệt tăng nhẹ lên ngưỡng là từ 20 đến 32 độ.
Và từ đêm mai cũng chịu tác động của khối không khí lạnh.
Nên mưa rông sẽ tăng lên cùng nền nhiệt giảm trong ngày 29.
Sau đó sang ngày 30 thì mưa sẽ giảm nhanh cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Như vậy, thời tiết miền Bắc trong dịp nghỉ lễ là khá thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời.
Đến với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết cũng dần tạnh ráo hơn.
Nền nhiệt độ trong ngày mai chưa tăng quá cao.
Phổ biến trưa chiều là từ 30 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Sau đó từ khoảng ngày 29 tháng 4.
Cũng do tác động của khối không khí lạnh.
Mưa rào và rông rải rác sẽ quay trở lại.
Cục bộ có nơi có mưa rông lượng khá.
Nên nhiệt độ cũng có xu hướng giảm.
Trời mát mẻ hơn.
Mưa có thể duy trì trong ngày 30 tháng 4.
Nhưng với lượng không quá nhiều.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong cả 3 ngày tới.
Thời tiết ít biến động.
Phổ biến là ít mưa, ngày nắng.
với nền nhiệt trong ngày giao động là từ 23 đến 33 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Lùi xuống khu vực Tây Nguyên.
Nắng nhiều vẫn sẽ là hình thế.
Thời tiết chủ đạo trong những ngày tới.
Với nền nhiệt giao động là từ 20 đến 34 độ.
Tuy nhiên từ khoảng ngày 30 tháng 4.
Do ảnh hưởng của đới gió đông.
Từ biển đẩy vào.
Khả năng khu vực Nam Tây Nguyên sẽ có mưa rào rải rác.
Và có nơi có rông về chiều tối.
Với lượng không quá nhiều.
Nhưng sẽ làm giảm nhẹ mức độ nắng nóng.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới cũng duy trì nắng nhiều.
Cùng nền nhiệt chưa có biến động đáng kể.
vẫn giao động trong khoảng là từ 24 đến 35 độ.
Cần lưu ý là từ ngày 30.
Khi chịu tác động của đới gió đông.
Từ biển vào.
Thì mưa rông sẽ tăng nhẹ.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.